Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội vừa thực hiện lệnh bắt khẩn cấp hai đối tượng gây ra vụ giết người cướp tài sản xảy ra ngày 5 tháng 6 tại thị trấn Phú Xuyên, Hà Nội.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Trần Ngọc Linh trú tại phường Định Công, quận Hoàng Mai và Nguyễn Minh Trường trú tại huyện Thanh Trì, Hà Nội.
Theo lời khai của Linh, khoảng tháng 2 năm 2016, qua sự giới thiệu của bạn bè, Linh quen biết với nạn nhân là anh Phan Văn Quân đang làm bảo vệ tại một trường trung cấp trên địa bàn huyện Phú Xuyên.
Từ đó hai người nảy sinh tình cảm quan hệ đồng tính. Sau đó Linh rủ thêm bạn là Nguyễn Minh Trường cùng đến chơi và kết bạn với anh Quân.
Khi đã nắm rõ giờ giấc sinh hoạt của nạn nhân, Linh và Trường đã lên kế hoạch sát hại bạn tình để cướp tài sản.
Đêm ngày 4 tháng 6, khi hai đối tượng đến phòng làm việc của anh Quân và cùng ngủ lại, lợi dụng lúc anh Quân ngủ say, bọn chúng đã ra tay sát hại.
Sau đó lấy điện thoại di động, ví tiền và chiếc xe máy của nạn nhân rồi bỏ trốn.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã bắt giữ hai hung thủ giết người sau 24 giờ gây án.